Nhằm hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng sau sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Ubnd tỉnh Quảng Bình đã tiến hành hỗ trợ cho người dân hơn 5.500 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia.
Việc phân bổ kịp thời số gạo này góp phần giúp đỡ bà con ngư dân các xã vùng biển tỉnh Quảng Bình.
Vượt qua những khó khăn trước mắt để ổn định cuộc sống.
Hơn 3.000 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia đã được Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Bình Trị Thiên.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố thuộc tỉnh Quảng Bình.
Phân bổ về các địa phương bị ảnh hưởng do sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Số gạo này được các địa phương cấp phát khẩn trương, đúng đối tượng.
Nhằm giúp bà con ngư dân vượt qua những khó khăn hiện tại. Cá làm không được, nhân dân ở đây làm không có gì ăn thì.
Cấp gạo cho dân ăn thì cảm thấy rất là trong dân rất thoải mái.
Nhìn thấy đó thì cũng cảm ơn sự quan tâm của Chính phủ.
Trong tổng số 5.500 tấn gạo hỗ trợ cho người dân từ nay đến cuối năm 2016.
Đợt này tỉnh Quảng Bình phân bổ lần 1 với số lượng hơn 3.000 tấn gạo cho các huyện.
Lệ Thủy 367 tấn, Quảng Ninh 222 tấn, thành phố Đồng Hới 379 tấn, Bố Trạch 671 tấn.
Quảng Trạch 772 tấn, thị xã Ba Đồn 644.